Với hành vi trộm cắp tài sản, Nguyễn Đức Nhuần, 37 tuổi, trú tại phường Tân Hạnh, thành.
Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa phát hiện và bắt giữ khẩn cấp.
Vào sáng ngày 22 tháng 8, Công an thành phố Biên Hòa nhận được tin báo của ông Trần Thanh Của.
Trú trên địa bàn mất gần 170 triệu đồng khi để trong cốp xe mô tô tại một siêu thị thuộc phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Biên Hòa đã phát hiện đối tượng Nhuần là thủ phạm của vụ trộm nêu trên.
Tiến hành bắt giữ khẩn cấp. Qua đấu tranh, Nhuần khai do nợ nần cờ bạc nên sáng ngày 22 tháng 8 đã đến một ngân hàng.
Thuộc phường Thanh Bình, thành phố Biên Hòa để hỏi thủ tục vay tiền. Tại đây, Nhuần quan sát thấy ông Của vừa rút tiền nên nảy sinh ý định trộm.
Theo dõi thấy ông Của điều khiển xe mô tô rời khỏi ngân hàng, Nhuần bám theo và đến bãi để xe của một siêu thị thuộc phường Tân Tiến.
Trong lúc ông Của vào siêu thị mua hàng, Nhuần đã móc cốp xe của ông Của lấy 168 triệu đồng. Sau đó Nhuần mang số tiền trên về nhà trả nợ.
Đánh bạc hết 74 triệu đồng, số tiền còn lại mang cất giấu thì bị công an thành phố Biên Hòa khám xét, phát hiện, thu giữ.